Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, từ ngày 10 tháng 7 đến hết tháng 12 năm 2019.
Nắng nóng vẫn còn duy trì nhưng cường độ nắng nóng có khả năng bớt gay gắt hơn.
Và hầu như sẽ không ghi nhận các đợt nắng nóng kỷ lục như trước.
Cụ thể, nền nhiệt độ trung bình từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2019 trên toàn quốc.
Phổ biến ở mức cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 0,5 đến 1 độ C.
Riêng khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tháng 11, 12.
Nhiệt độ ở mức cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 1 đến 1,5 độ C.
Từ ngày 10 tháng 7 đến tháng 8 năm 2019, thời tiết còn xảy ra nắng nóng và có khả năng.
Nắng nóng tập trung nhiều hơn vào nửa cuối tháng 7 tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Trong đó khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng gay gắt.